Kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc vào hôm nay 21 tháng 5.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 8 dự án luật, một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến 8 dự án luật khác.
Những dự án luật được xem xét thông qua gồm luật tố cáo, luật cạnh tranh, luật quốc phòng, luật hành chính kinh tế đặc biệt.
Luật an ninh mạng, luật đo đạc và bản đồ, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật liên quan đến luật quy hoạch.
Nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019, xem xét báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2017 và đầu năm 2018.
Phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2016, thực hiện giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn 2016.
Nhiều dự án luật quan trọng sẽ được thảo luận và thông qua, mà còn có nhiều vấn đề nổi bật sát sườn với đời sống người dân cũng sẽ được các đại biểu đề cập tới.
Bên cạnh những vấn đề về quốc kế dân sinh, cử tri cũng gửi gắm đến Quốc hội nhiều kỳ vọng trước kỳ họp thứ năm này.
Trước mỗi kỳ họp Quốc hội, cử tri cả nước luôn mong đợi và tin tưởng cao đối với những quyết.
Sách của Quốc hội, nhất là sau một thời gian Đảng và Nhà nước có nhiều chủ trương trong công cuộc phòng chống tham nhũng.
Và đã đạt được những kết quả nhất định, nhận được sự đồng tình, ủng hộ của người dân.
Việc phòng chống tham nhũng cần phải đi sâu hơn nữa trong việc phòng chống tham nhũng quyền lực.
Mặc dù công cuộc kiểm soát quyền lực đã có nhiều chủ trương thực hiện tốt.
Nhưng mà những hiện tượng tham nhũng quyền lực lâu nay ở một nhiều ngành nhiều cấp vẫn còn xảy ra.
Cho nên chúng tôi mong muốn là Quốc hội cần có những giải pháp tích cực hơn.
Để làm sao việc phòng chống tham nhũng quyền lực được ngăn chặn để làm sao cho đất nước phát triển tốt.
Quốc hội kỳ này họp thì có một cái luật về phòng chống tham nhũng nó cụ thể hơn và nó mạnh mẽ hơn.
Cho nên làm thế nào đó để cho cái luật nó đi vào cuộc sống mà nó hạn chế được một cách tích cực.
Ngoài vấn đề phòng chống tham nhũng, cử tri cả nước còn quan tâm đến rất nhiều vấn đề khác.
Tại kỳ họp thứ 5 được Quốc hội bàn thảo.
Đề nghị Quốc hội quan tâm đến cái nhà ở cho xã hội, cho những người thu nhập thấp, công nhân lao động.
Bây giờ công nhân lao động là toàn là cái thuê cái nhà trọ mà nó không đảm bảo, không an toàn.
Lụp sụp. Cái giáo dục đào tạo thì hiện nay là cũng đang nổi cộm lên một số vấn đề về cái trình độ.
Sư phạm của người giáo viên và đạo đức của người giáo viên.
Cái ứng xử nó chưa tốt lắm, đạo đức đấy, tức là chưa tốt lắm.
Thành ra nên tôi cũng rất mong muốn làm sao mà có cái luật giáo dục đào tạo.
Để cho nó có đội ngũ giáo viên cho nó quy chuẩn cho nó tốt.
Bên cạnh đó, cử tri đặt niềm tin và mong chờ ở Quốc hội.
Những quyết sách có liên quan đến đời sống dân sinh.
Sửa đổi cái luật bảo hiểm làm sao để cho là cái vấn đề bảo hiểm nó trở thành ra là một cái mà mong đợi, một cái.
Mà người dân khi đi làm người ta cũng có một cái niềm tin.
Là sau khi mà cống hiến xong chúng ta được hưởng cái gì, có yên tâm hay không.
Kỳ vọng của người dân mong muốn sau đợt cải cách tiền lương này.
Thì lương cơ bản đảm bảo được cuộc sống của người lao động.
Để nhằm động viên mọi người lao động cống hiến tốt nhất cho đất nước.